Tại km số 391+200, quốc lộ 32 thuộc xã Phúc Khoa, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu đã xảy ra một vụ sạt lở đất đá.
Theo tính toán sơ bộ thì khối lượng đất đá sạt khoảng 5.000 mét khối, vùi lấp hoàn toàn mặt đường, khiến giao thông bị ách tắc.
Việc xử lý sạt lở đang được nhanh chóng triển khai, dự kiến hoàn thành trong đêm nay để người dân lưu thông trở lại.
Bên cạnh đó thì trên địa bàn tỉnh vẫn còn tuyến đường bị ách tắc do sạt lở.
Do đó, địa phương cũng đang tích cực huy động máy móc, khẩn trương thông đường trong thời gian sớm nhất.